Truy nã về tội đánh bạc. Ngày 14 tháng 2, Công an phường Yên Thịnh xác định đối tượng Nguyễn Đắc Thành đang có mặt tại gia đình bố đẻ ở tổ 6 phường Yên Thịnh.
Nên đã đến thông báo quyết định truy nã và vận động đối tượng ra đầu thú.
Tuy nhiên đối tượng Thành không chấp hành mà bỏ chạy.
Đồng thời bốn đối tượng là Lưu Thị Thu Hồng, mẹ đẻ của đối tượng Thành, Nguyễn Đắc Công, em trai của Thành.
Nguyễn Đắc Lực, em trai của Thành và Nguyễn Minh Hiếu, con trai của đối tượng đã chống trả sử dụng hung khí.
Để tấn công lực lượng công an, gây thương tích cho ba cán bộ chiến sĩ công an phường Yên Thịnh.
Không chỉ tấn công lực lượng công an, các đối tượng này còn dùng điện thoại live stream trên các trang mạng xã hội.
Cùng với những lời bình luận bịa đặt sai sự thật vu khống lực lượng công an.
Căn cứ vào lời khai của các đối tượng cùng với những chứng cứ và tài liệu thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 4 đối tượng trên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đến dự đám cưới của chị vợ, trong lúc say rượu, Châu Hên đã vác dao chém vợ và nhiều người trong đám cưới trọng thương.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Châu Hên để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày bảy tháng 3, Hên cùng với vợ là Neng Phước đến nhà mẹ vợ ở ấp Rò Leng.
Xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang dự đám cưới.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu say, Hên cùng với vợ sang nhà chị vợ chơi.
Được một lúc Hên kêu vợ đi về.
Thế nhưng Phước nói để sáng mai xong đám cưới rồi về luôn.
Nghe xong, Hên đã vào bếp lấy một con dao ra chém nhiều nhát vào người Phước.
Nghe tiếng em gái la hét, chị vợ chạy đến xem thì bị Hên rượt chém nên bỏ chạy vào trong phòng.
Lúc này nghe tiếng vợ kêu, Châu Sóc Phôn đã chạy đến định can ngăn thì cũng bị Hên chém nhiều nhát vào vai và đầu.
Thấy vậy mọi người nhanh chóng khống chế Hên, đồng thời đưa những người bị thương đi cấp cứu.
Công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội cho biết vừa bắt thành công đối tượng Phạm Anh Hào, sinh năm 1974.
trú ở phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về hành vi cướp tài sản.
Đây là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và hiện đang là lái xe taxi của hãng Thành Lợi.
Trước đó vào khoảng gần 12 giờ trưa ngày 15 tháng 3.
Hao đã thủ sẵn một khẩu súng ngắn dạng súng bật lửa và một khối bên ngoài bọc bằng băng dính đen có que kiểu anten.
Đi vào phòng giao dịch ngân hàng BIDV chi nhánh Sơn Tây, địa chỉ ngã tư Gạch, Phúc Thọ, Hà Nội.
Sau đó yêu cầu nhân viên ngân hàng cho tiền vào túi mà Hào mang đi sẵn và bảo nhanh không sẽ cho nổ mìn và bắn chết.
hào đã thủ sẵn một khẩu súng ngắn dạng súng bật lửa và một khối bên ngoài bọc bằng băng dứng đen có que kiểu anten đi vào phòng giao dịch ngân hàng bidv trên nhánh sơn tây địa chỉ ngã tư gạch phúc thọ hà nội
Tại cơ quan công an, Hào khai nhận do nợ nần nhiều nên đã lên kế hoạch tìm hiểu, khảo sát địa điểm và lên mạng xem phim về cướp ngân hàng.
Do có mục đích từ trước nên Hào nhiều lần đến chi nhánh ngân hàng này khảo sát địa điểm, chờ thời cơ thực hiện hành vi.
Do đã được tập huấn an ninh thường xuyên của công an huyện Phúc Thọ, nhân viên ngân hàng đã nhanh chóng ấn chuông báo động kết nối với công an huyện Phúc Thọ, đồng thời thực hiện theo yêu cầu của Hào.
Sau khi vừa cướp được tiền, Hào bỏ chạy ra khỏi cửa thì bị công an huyện Phúc Thọ phối hợp với các lực lượng bắt giữ đối tượng thành công, đảm bảo an toàn tuyệt đối, đồng thời thu giữ một khối bọc băng dính màu đen nghi là mìn, một khẩu súng và 76 triệu đồng vừa cướp ở ngân hàng.
do đã được tập huấn an ninh thường xuyên của công an huyện phúc thọ nhân viên ngân hàng đã nhanh chóng ấn chuông báo động kết nối với công an huyện phúc thọ đồng thời thực hiện theo yêu cầu của hào
Cường lực lượng bảo vệ, tập huấn cho lực lượng bảo vệ sử dụng các công cụ hỗ trợ được cấp phép. Cái thứ ba là chủ động nghiên cứu, điều chỉnh quy chế làm việc, tiếp khách, vận chuyển tiền, nhập quỹ tiền ATM, hạn chế tối đa các cái sơ hở để cho đối tượng lợi dụng gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội đang tập trung điều tra khai thác mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Phúc Thọ, Hà Nội cũng đã trao thưởng nóng cho công an huyện Phúc Thọ và các đơn vị.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục với các thông tin khác, vào sáng nay, lô vaccine Sputnik V là quà tặng của Liên bang Nga đã được ông Nikolai Patrushev.
Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga mang tới Việt Nam trong chuyến công tác 2 ngày tại Hà Nội.
Đây là những liều vaccine phòng COVID-19 đầu tiên của Nga có mặt tại Việt Nam.
Và vào sáng nay, Bộ Y tế đã tiếp nhận lô vaccine này từ sân bay Nội Bài và ngay sau đó đã được chuyển vào kho lạnh của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để bảo quản.
Lô vaccine này gồm 1.000 liều và sẽ do chính phủ điều phối, có thể điều tiết về Bộ Y tế hoặc là các đơn vị khác.
Sputnik V là vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên trên thế giới được phê chuẩn.
Từ ngày 11 tháng 8 năm 2020, Bộ Y tế Nga đã cho triển khai tiêm quy mô toàn quốc vaccine này khi chưa thực hiện xong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Và đến nay, vaccine Sputnik V đã được hơn 50 quốc gia phê duyệt sử dụng.
Còn trong sáng ngày hôm nay, vaccine thứ hai do Việt Nam sản xuất đã chính thức thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1.
Đây là vaccine Covivac do công ty vaccine và sinh phẩm y tế Nha Trang, gọi tắt là IVAC nghiên cứu và sản xuất.
Việc tiêm thử nghiệm do IVAC phối hợp với Trường Đại học Y Hà Nội và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thực hiện.
Tình nguyện viên đầu tiên đã được tiêm vaccine Covivac hoặc giả.
Sau khi tiêm mũi đầu tiên, những người này được lưu lại trong vòng 24 giờ để theo dõi, phát hiện và xử lý kịp thời những phản ứng có thể xảy ra.
Ghi nhận đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của các tình nguyện viên đều ổn định.
Tôi mong muốn là cái vaccine này sẽ là cái vaccine mà được quốc tế công nhận và nó sẽ là một trong những vaccine sau này sẽ là chữa bệnh cho Việt Nam và thế giới.
Tôi thấy sức khỏe của tôi khá là tốt, ổn định và chưa có biểu hiện gì.
Dự kiến giai đoạn 1 sẽ thử nghiệm trên 120 tình nguyện viên khỏe mạnh từ 18 đến 59, chia thành 5 nhóm.
Trong đó, 4 nhóm sử dụng các liều vaccine 1 microgram, 3 microgram, 10 microgram và 1 microgram có bổ sung tá dược.
Một nhóm được tiêm giả dược, nước muối vô trùng dùng để tiêm.
Để có sự so sánh với bốn nhóm trên, mỗi tình nguyện viên được tiêm hai mũi cách nhau 28 ngày.
Mục tiêu của giai đoạn 1 là chúng tôi sẽ đánh giá.
Tính dung nạp, cái hiệu quả của vaccine và cái tính an toàn, bước đầu đánh giá tính an toàn.
Và sau đó thì có tổng kết đánh giá để quyết định là có đi tiếp giai đoạn 2 hay không.
Pha 1, pha 2 thì chúng ta sẽ tiến hành tại trong nước và pha 3 là tiến hành ở đa quốc gia.
Thì hiện tại Bộ Y tế cũng đang kết hợp với đại sứ Việt Nam tại một số nước.
Để liên hệ chúng ta thử nghiệm lâm sàng pha 3.
Và như tôi vừa nói.
Nếu như các pha thành công thì chúng ta sẽ sớm chủ động được nguồn vaccine.
Trong suốt quá trình nghiên cứu, các tình nguyện viên sẽ được theo dõi sức khỏe và thăm khám 7 lần.
Để đánh giá an toàn và tính sinh miễn dịch của vaccine.
Dự kiến hoàn thành báo cáo giữa kỳ giai đoạn 1 vào tháng 7 năm nay.
Trước khi thử nghiệm lâm sàng, kết quả thử nghiệm trên động vật và trong phòng thí nghiệm.
Đạt hiệu quả tốt về an toàn, tính sinh miễn dịch và hiệu quả bảo vệ.
Thành công trong nghiên cứu sản xuất vaccine phòng ngừa sẽ giúp Việt Nam chủ động.
Bảo đảm nguồn cung, bảo đảm an ninh y tế và sẵn sàng ứng phó với đại dịch.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7.
Đào Duy xin kính chào tất cả quý vị.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3 năm 2021, cơ quan an ninh điều
Công an tỉnh Long An kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố ra trước pháp luật một đối tượng có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Xảy ra tại xã Bình Hiệp, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Vào ngày 20 tháng 1, từ nguồn tin của nhân dân tại ngã tư Bình Hiệp, thị xã Kiến Tường.
Công an xã Bình Hiệp, lực lượng công an xã Bình Hiệp, thị xã Kiến Tường.
đã tiến hành chốt chặn một chiếc ô tô 16 chỗ để kiểm tra.
Thì phát hiện trên xe có 5 người Việt Nam, bao gồm 4 nữ và một nam, nhập cảnh trái phép.
Tiến hành điều tra, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Học.
sinh năm 1975, ngụ ấp 1 xã Thạnh Trị, thị xã Kiến Tường.
Đã tổ chức đưa năm người Việt Nam trên nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Tại đường D Thành Trị, vị trí tiếp giáp giữa Việt Nam và Campuchia.
thuộc ấp 2 xã Thạnh Trị, thị xã Kiến Tường.
Rồi cùng con ruột chở họ đến cầu Chồi Mồi đón xe khách đi thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó công an thị xã Kiến Tường chuyển vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra.
Thủ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, Học khai nhận từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 19 tháng 1.
Học đã đón 10 người Việt Nam nhập cảnh từ Campuchia vào Việt Nam trái phép.
Do được một đối tượng người Campuchia, ngụ xã Sết, huyện Con Pong Rồ, tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Liên hệ nhờ đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam với tiền công 1 triệu đồng mỗi người.
Lộ trình phương tiện đưa đón vào Việt Nam do học liên hệ và sắp xếp.
Chuyển sang một thông tin khác, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với thanh tra Sở Y tế Tp Hcm kiểm tra đột xuất cơ sở chăm sóc da Kang Beauty.
Tại số 96 Hồ Bá Kiện, phường 15, quận 10, phát hiện cơ sở này đang hoạt động thẩm mỹ chui.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này không xuất trình được chứng chỉ hành nghề.
Và giấy phép hoạt động liên quan đến cung cấp các dịch vụ khám chữa bệnh.
Theo giấy phép kinh doanh, cơ sở Kang Beauty chỉ được kinh doanh.
Bán lẻ mỹ phẩm và chăm sóc da, không bao gồm dịch vụ chăm sóc da gây chảy máu.
Không giải phẫu thẩm mỹ, không dùng kỹ thuật cao.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, cơ sở Cang có 5 phòng được trang bị giường phẫu thuật.
Đèn phẫu thuật, máy hấp dụng cụ kim, kéo, dao phẫu thuật cùng nhiều trang thiết bị.
Vật tư y tế, thuốc, hai phòng chăm sóc da, một phòng làm việc khác có chứa các trang thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ cho các dịch vụ giải phẫu thẩm mỹ.
Điều đáng nói là cơ sở này có sự chuẩn bị đối phó với cơ quan chức năng như là thang máy dùng thẻ từ.
Thang bộ khóa cửa sắt ngăn không cho cán bộ kiểm tra lên kiểm tra các tầng trên lầu.
Đoàn kiểm tra đã niêm phong tạm giữ các vật tư trang thiết bị y tế, thuốc và các giấy tờ.
Có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại cơ sở để điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây thì một công nhân sinh năm 1994 làm việc tại nhà máy luyện phôi thép.
Chi nhánh của công ty cổ phần thép Pomina tại khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị bỏng nặng rồi tử vong sau đó.
Vì bị xỉ thép văng đang nấu văng vào người.
Trước khi xảy ra sự cố khiến công nhân bị bỏng thì vào ngày 7 tháng 3.
Nhà máy này cũng xảy ra sự cố về môi trường.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng cho biết.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, nhà máy luyện phôi thép chi nhánh công ty cổ phần thép Pomina.
Đã gửi báo cáo sự cố cho chi cục bảo vệ môi trường.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường đã gửi văn bản yêu cầu công ty này.
Dừng ngay hoạt động gây ra sự cố làm khí bụi rò rỉ, phát tán trực tiếp ra bên ngoài.
Làm ảnh hưởng đến môi trường xung quanh.
Khẩn trương báo cáo chi tiết nguyên nhân xảy ra sự cố, thời điểm xảy ra sự cố.
Đánh giá tình trạng hoạt động của máy móc thiết bị và dây chuyền sản xuất.
Đảm bảo vận hành được an toàn.
Sau khi chi nhánh công ty cổ phần thép Pomina gửi báo cáo.
Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ có những bước xử lý tiếp theo.
Đối với chi nhánh công ty cổ phần thép Pomina về sự cố này.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 16 tháng 3, phiên xét xử cựu Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài, bà Dương Thị Bạch Diệp và các đồng phạm.
Tiếp tục phần xét hỏi giữa chủ tọa, luật sư và các bị cáo tại phiên tòa.
Với nội dung tranh luận về pháp lý liên quan đến tài sản nhà đất hoán đổi.
Ở số 57 Cao Thắng, quận 3.
Các bị cáo hầu tòa do liên quan đến sai phạm trong việc hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng là đất công gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong buổi xét hỏi chiều hôm qua ngày 15 tháng 3, bà Dương Thị Bạch Diệp khẳng định.
Hợp đồng thế chấp nhà đất ở 57 Cao Thắng để vay ở ngân hàng Agribank là giả mạo.
Phía đại diện ngân hàng Agribank cho biết, vào tháng 12 năm 2008, tài sản 57 Cao Thắng.
Được cấp giấy chứng nhận. Trước đó, bà Dương Thị Bạch Diệp có văn bản đề nghị.
Thế chấp một trong số 15 tài sản, trong đó có nhà đất 57 Cao Thắng.
Để đảm bảo khoản vay 67.000 lượng vàng. Còn về lời khai, bà Diệp nói.
Chữ ký không đúng, giả mạo. Phía ngân hàng cho hay, cơ quan điều tra đã thu thập.
Chứng cứ của Aribank để giám định. Kết quả chữ ký trên hồ sơ, kể cả giấy nhận.
Tiền vàng đều do cùng một người ký. Hiện tình trạng pháp lý của tài sản 57 Cao Thắng.
Vẫn thuộc quyền của Aribank, do bà Diệp chưa trả hết nợ nên Aribank chưa thể giải chấp. Đây là một cái vụ án mà nó khá đặc biệt.
Nó liên quan đến một cái chủ trương về hoán đổi tài sản mà cái đường dẫn về pháp lý của nhà nước.
Thì nó chưa có cái khuôn khổ pháp luật điều chỉnh. Soi chiếu của các cái cơ quan tố tụng là phải đặt nó.
Trong tổng thể của cái quá trình bản chất của vấn đề, chứ không chỉ đơn giản nói rằng mà.
Theo cái hành vi như cáo trạng thì chúng tôi cảm thấy rất băn khoăn, cho nên là chúng tôi cũng rất nhiều.
Lần kiến nghị là nên có những cái cơ chế để xây dựng hoàn thiện pháp luật liên quan đến lĩnh vực này.
Tại phiên tòa hôm nay 16 tháng 3, đại diện Aribank đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc Ủy ban.
Nhân dân tp hcm thu hồi hoặc hủy quyết định xác lập sở hữu nhà nước với tài sản 57 Cao Thắng.
Thu hồi quyết định giao trung tâm ca nhạc nhẹ được sử dụng tài sản 57 Cao Thắng và giao lại.
Để ngân hàng xử lý thu hồi nợ. Về tài sản nhà đất 185 Hai Bà Trưng là tài sản mà bị cáo Diệp có.
Được từ sự hoán đổi với nhà đất 57 Cao Thắng. Vào tháng 2 năm 2013, bà Diệp đã dùng tài sản này.
Ký ba hợp đồng tín dụng với ngân hàng Phương Nam, nay là Sacombank, để vay vốn gốc là 160 tỷ đồng.
Đến nay tài sản này đang gánh nợ ngân hàng hơn 369 tỷ đồng cả gốc và lãi. Đại diện ngân hàng Sacombank.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét hủy bỏ lệnh kê biên của cơ quan cảnh sát điều tra và tách phần.
Tài sản liên quan ở số 185 Hai Bà Trưng để ngân hàng tiếp tục yêu cầu Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử.
Vụ án dân sự về tranh chấp hợp đồng tín dụng để ngân hàng có thể đòi nợ, thu hồi nợ. Về phần bà.
Dương Thị Bạch Diệp khẳng định hợp đồng thế chấp để vay vàng tại ngân hàng Agribank là giả mạo. Bà Dương.
Thị Bích Diệp muốn trả lại nhà đất 185 Hai Bà Trưng cho nhà nước. Sau khi cái kết quả điều tra.
Cho thấy rằng là cái việc mà bà Dương Bạch Diệp không đưa cái sổ là cái giấy chứng nhận quyền sử.
Dụng đất và tài sản trên đất khi hoán đổi. Trong khi đấy thì bà Dương Bạch Diệp cũng đã được nhận.
Cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, cái tài sản của Ủy ban thành phố.
Chí Minh quan tiến hành tố tụng là đã thay đổi tội danh nó phù hợp với lại những cái.
Hành vi đã xảy ra đấy là cũng một cái đánh giá khách quan của cơ quan tiến hành tố tụng đã thay.
Đổi tội danh từ là tội là với cái lỗi là cố ý là về vi phạm quản lý vốn và tài sản của nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí sang cái tội là thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng thì nó phù hợp với.
Pháp luật quy định.
Thời gian qua, đã có nhiều vụ án được đưa ra xét xử liên quan đến những thiệt hại tài sản của nhà nước.
Liên quan đến việc mua bán, chuyển nhượng, hoán đổi sai quy định, vi phạm pháp luật gây thiệt hại rất.
Lớn cho nhà nước. Các ý kiến của những người tham gia tại phiên tòa này đều mong hội đồng xét xử xem.
Xét các chứng cứ thật rõ để xử lý nghiêm minh đúng người đúng tội theo quy định pháp luật.
Xin được chuyển sang thông tin về y tế sức khỏe. Thưa quý vị, sáng nay tại Bệnh viện.
Quân y 175, những liều vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên đã được tiêm cho những chiến sĩ thuộc.
Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 3. Đây cũng là lần đầu tiên lực lượng quốc phòng phía Nam được nhận.
Vaccine ngừa Covid-19 để thực hiện kế hoạch tiêm phòng cho tuyến đầu chống dịch.
Liều vaccine được phân bổ về bệnh viện Quân y 175 để tiêm cho các bác sĩ quân y trước khi lên.
Đường làm nhiệm vụ quốc tế 2 tại Nam Sudan.
Bây giờ hiện tại là cái tình trạng Covid thì Covid nó diễn biến rất là phức tạp.
Nhất là ở bên đất nước Nam Sudan.
Cái điều kiện y tế của người ta không có điều kiện tốt nên là dịch nó không có kiểm soát được tốt.
Như ở mình. Vì thế là những cái chiến sĩ mà đi tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình ở bên Nam Sudan như.
Tụi em thì cũng khá là lo lắng khi nguy cơ là có thể là mình sẽ bị nhiễm Covid. Vì thế là đợt tiêm.
Chủng lần này sẽ làm bọn em khá là yên tâm, mặc dù là nó không phải tránh được hoàn toàn 100% nhưng.
Có thể là làm giảm cái nguy cơ mắc và giảm những cái triệu chứng nặng mình có thể gặp phải.
Yên tâm công tác ở bên đó. Hiện tại bệnh viện dã chiến cấp 2 số 3.
Thời gian lên đường thì cũng không còn ngắn nữa và tình hình dịch bệnh ở nơi phái bộ mà nơi.
Mà bệnh viện dã chiến sẽ công tác là đất nước Nam Sudan, đó là một cái vùng tình hình Covid cũng diễn.
Biến rất là phức tạp, bởi vậy thì các nhân viên của bệnh viện dã chiến cảm thấy cái sự quan tâm.
Của Chính phủ cũng như là Bộ Quốc phòng, đó là một cái niềm động viên khích lệ cho anh em.
Theo kế hoạch.
Số vaccine tiêm cho bác sĩ quân y được chia thành hai đợt, đợt này tiêm cho 64 người.
Đợt tiếp theo sẽ triển khai vào cuối tháng 3 năm 2021. Ngoài ra, bệnh viện còn phối hợp với Bộ.
Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức tiêm vaccine cho lực lượng biên phòng tham gia kiểm soát cửa khẩu.
Điểm chốt chặn của tỉnh Tây Ninh. Đây là một cái điều có ý nghĩa hết sức là quan trọng. Trước.
Hết đấy, đây là thể hiện cái sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Quốc phòng đối với lại bệnh viện dã chiến. Thứ hai.
Là chúng ta triển khai cái công việc này cũng là một cái bài thực hành cho ngay bệnh viện dã.
Chiến để khi các bạn sang đấy có thể triển khai cái công tác tiêm chủng theo đúng cái quy trình.
Quy chuẩn kỹ thuật và đặc biệt hơn nữa là theo đúng cái sự chỉ đạo của Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tức là ưu tiên tất cả những đối tượng tham gia chống dịch và đi công tác vào vùng dịch.
Bệnh viện Quân Y 175 là đơn vị quân đội đầu tiên.
Tại khu vực phía Nam triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19. Trước đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế cấp 934 liều vaccine COVID-19 và bắt đầu tiêm cho cán bộ nhân.
Viên y tế từ ngày 8 tháng 3. Đến nay đã có 824 người được tiêm, chưa có người nào bị phản ứng nặng.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản phê bình nghiêm khắc tập thể lãnh.
Đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2018-2019 vì liên quan đến việc.
Chậm trễ ký kết thực hiện hợp đồng tư vấn IC làm ảnh hưởng đến tiến độ, chất lượng dự án và uy tín của.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với các nhà tài trợ và đối tác ngoại giao. Ngoài phê bình.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu lãnh đạo ban quản lý đường sắt đô thị rút kinh nghiệm.
Sâu sắc trong việc điều hành quản lý dự án, thường xuyên kiểm tra giám sát, đảm bảo thực hiện đúng quy định.
Của pháp luật và chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố có liên quan đến việc thực hiện các dự án xây.
Dựng các tuyến đường sắt đô thị của thành phố, đồng thời giao trưởng ban quản lý đường sắt đô thị.
Tiếp tục theo dõi và chịu trách nhiệm người đứng đầu có liên quan trong trường hợp thanh tra kiểm.
Toán phát hiện các cá nhân có sai phạm trong việc ký kết hợp đồng với các đơn vị tư vấn IC và các.
Dự án xây dựng tuyến đường sắt đô thị của thành phố. Chiều nay, Bộ Tư pháp đã có quyết định kỷ luật bằng.
Hình thức giáng chức Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh xuống cục phó đối với ông.
Vũ Quốc Doanh do có nhiều vi phạm trong chỉ đạo điều hành hoạt động thi hành án dân sự gây hậu quả nghiêm.
Ông Doanh được xác định có nhiều vi phạm trong chỉ đạo điều hành hoạt động thi hành án dân.
Sự gây hậu quả nghiêm trọng. Ngoài ông Doanh còn có ông Võ Minh Hòa, nguyên phó cục trưởng Cục Thi.
Hành án dân sự tp hcm cũng bị Bộ Tư pháp kỷ luật do các sai phạm tương tự. Được biết.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục có những kỷ luật về mặt đảng đối với ông Doanh. Ông Doanh được.
Bổ nhiệm giữ chức vụ Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tp Hcm từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Có nhiệm kỳ 5 năm.